Bộ Giáo dục và Đào tạo mới công bố lịch thi Trung học phổ thông quốc gia.
Theo đó, kỳ thi sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 6.
Chỉ khoảng 90 ngày nữa, các em học sinh trên cả nước sẽ bước vào kỳ thi quan trọng này.
Tuy nhiên, ngay sau khi tham dự vòng thi thử do Sở Giáo dục Đào tạo tổ chức.
Nhiều học sinh tại Hà Nội đã tỏ ra lo lắng trước sự thay đổi của đề thi Trung học phổ thông năm 2015.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Về đề thi năm nay thì có phần phân hóa kiến thức cao hơn so với năm ngoái.
Bởi vì là có cả phần kiến thức lớp 11 lẫn cả kiến thức lớp 12.
Và độ khó vừa rồi nó cũng phân hóa rất là rõ ràng.
Bọn em lại càng thêm áp lực tại vì là cái lượng kiến thức bọn em phải đáp ứng được.
Đó là bao phủ cả lớp 11 và lớp.
Bộ Giáo dục cũng đã có nhiều thay đổi và những cái vấn đề về phân hóa đề thi.
Thì cũng phải khó lên để cho học sinh có mức độ.
trải nghiệm cao hơn.
Nhưng mà theo tôi nghĩ thì cũng không nên để cao quá.
Bởi vì là nếu mà cao quá thì một số bạn không thể nào mà vào được những trường mà mình mong muốn.
Với sự bổ sung kiến thức của chương trình lớp 11 của đề thi năm 2018.
Và sự khẳng định đề thi sẽ có sự phân hóa sâu hơn, trải rộng hơn.
Hầu hết các môn thi đều có câu hỏi khó.
Trong khi đó thời gian ôn tập còn rất ít.
Nhiều giáo viên cũng bày tỏ lo lắng cho việc ôn tập cho thí sinh để đạt được kết quả cao.
Các thầy cô phải bỏ.
Ra làm mà còn chưa xong.
Thì học sinh là gay go lắm đấy.
Nếu như tăng độ khó như thế, học sinh mới làm tốt được.
Thì làm gì có đủ thời gian.
Thời gian sau khi kết thúc chương trình đến khi ôn thi có 4 tuần thôi.
Và như vậy thì học sinh nó sẽ phải lao đi luyện thi.
Nó phải lao đi học thêm.
Thì điều đó lại trái với mong muốn của chúng ta.
Một mùa thi mới lại bắt đầu.
Những định hướng về thi cử và ra đề của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sẽ quyết định phương pháp và hiệu quả của giáo dục.
Đặc biệt là giáo dục trung học phổ thông, cấp học quyết định nghề.